Thưa quý vị, nằm trong khuôn khổ các hoạt động chào mừng kỷ niệm 75 năm.
Ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh nêu 6 điều dạy công an nhân dân.
Tối qua tại Hà Nội, đoàn nghi lễ Công an Nhân dân thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động.
Phối hợp với nhà hát ca mối nhạc Công an Nhân dân Bộ Công an.
Tổ chức chương trình nghệ thuật mang tên 75 năm Công an Nhân dân khắc ghi lời Bác.
Đến tham dự chương trình có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chương trình nghệ thuật gồm 17 tác phẩm được dàn dựng công phu, ca ngợi Đảng, Bác Hồ kính yêu.
Tình yêu quê hương đất nước, truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân.
Tuyên truyền việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Phong trào công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Đêm nghệ thuật này thì chúng tôi cũng muốn chia sẻ với nhân dân.
Và du khách quốc tế là cái sự gần gũi, thân thiện, gắn bó của lực lượng Công an Nhân dân.
Đối với quần chúng nhân dân.
Trong mặt trận phòng chống tội phạm thì những người chiến sĩ Công an Nhân dân là những người rất là mưu trí dũng cảm và rất là kiên quyết.
Nhưng mà đối với đời thường, đối với nhân dân thì luôn gần gũi, gắn bó và mật thiết với nhân dân.
Chương trình nghệ thuật được đầu tư kỹ lưỡng về nội dung và hình thức.
Với mong muốn đem lời ca tiếng hát thay lời tri ân những cống hiến hy sinh.
Của các thế hệ cán bộ lão thành, các liệt sĩ công an nhân dân.
Vì nền độc lập tự do, hòa bình thống nhất đất nước.
Đồng thời tiếp tục lan tỏa khí thế thi đua sôi nổi đến cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng.
Tôi cùng với toàn thể cán bộ chiến sĩ, diễn viên, các nghệ sĩ của Đoàn nghi lễ Công an Nhân dân, Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động, Bộ Công an.
Đã cùng đồng tâm hiệp lực và cùng với một cái tinh thần phấn khởi hân hoan.
Và mong muốn là truyền tải cái thông điệp, cái hình ảnh của người chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam.
Ngoài những lúc vất vả tập luyện ngoài thao trường và bảo vệ an ninh trật tự.
Thì chúng tôi cũng là những chiến sĩ nghệ sĩ luôn luôn có sự.
và qua những tác phẩm của diễn ngày hôm nay cũng như là các chương trình chúng tôi cũng đã biểu diễn cho bà con nhân dân xem

Và các du khách sẽ hiểu thêm về những hình ảnh của người chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam.
Nhạc công cũng đã từng biểu diễn phục vụ nhân dân rất nhiều lần rồi.
Nhưng mà mỗi lần thì nó mang lại cho mình những cái cảm xúc nó khác nhau.
Lần này thì cảm xúc rất là vinh dự, tự hào cũng như là rất là hưng phấn.
Được biểu diễn trước số đông quần chúng nhân dân cũng như là bạn bè khách quốc tế du lịch như này.
Rất là vinh dự tự hào khi được mang những lời ca tiếng hát cũng như là tiết mục văn hóa văn nghệ để phục vụ nhân dân.
chương trình nghệ thuật bảy mươi năm năm công an nhân dân
Công an Nhân dân khắc ghi lời Bác được người dân hào hứng đón nhận.
Nhiều khán giả chia sẻ, đây là lần đầu tiên được xem các chiến sĩ công an biểu diễn ở khu phố đi bộ.
Ở ngoài đời thì tôi thấy các chiến sĩ công an rất là cứng cáp, lúc làm nhiệm vụ thì rất là nghiêm túc.
Thế nhưng mà khi lên sân khấu biểu diễn thì không nghĩ là người ta lại mềm mại và đẹp như thế.
Chúng tôi rất là mong muốn là thường xuyên, ví dụ như là cuối tuần hoặc là cuối tháng.
Thì là sẽ có những cái chương trình như này để chúng tôi được xem, được hiểu hơn.
Về người công an vì ngoài những cái việc là người ta làm việc ở ngoài đường.
Hoặc là ngoài những việc là bảo vệ nhân dân, bảo vệ đất nước.
Thì những cái này cũng là một cái phần để cho mọi người để hiểu hơn về cái lực lượng công an nhân dân.
Thông qua chương trình nhằm xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an luôn thân thiện, gần gũi với quần chúng nhân dân.
Vì nhân dân phục vụ, qua đó giúp cán bộ chiến sĩ trẻ và nhân dân hiểu rõ hơn về trang sử hào hùng của dân tộc.
Truyền thống vẻ vang của Đảng và những chiến.
Công to lớn của lực lượng Công an Nhân dân nói chung và lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng.
Góp phần xây dựng đời sống văn hóa, tinh thần lành mạnh.
Tiếp theo chương trình An ninh 24 giờ, mời quý vị cùng điểm lại các hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an trong tuần vừa qua.
Tuần qua, Bộ Công an tổ chức giao ban tháng 2 và tổng kết cao điểm tấn công.
Trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Quý Mão.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an yêu cầu công an các đơn vị địa phương tập trung triển khai các đề án, nhiệm vụ Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Công an.
Quyết liệt phòng ngừa, đấu tranh chống tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự, không được có tư tưởng xả hơi sau cao điểm để tình hình phức tạp trở lại.
Tuần qua, Bộ Công an tổ chức lễ đón chính thức đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
Do ngài Samdech Krolahom Sakheng, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng làm trưởng đoàn, đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại hội nghị tổng kết kế hoạch hợp tác năm 2022, hai bên khẳng định.
Thời gian qua, lực lượng chức năng Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Campuchia không ngừng tăng cường công tác phối hợp, thống nhất xác định.
Hợp tác về an ninh quốc phòng là trụ cột trong quan hệ hợp tác hai nước.
Kết quả hợp tác giữa hai bộ trong năm 2022 đạt nhiều kết quả quan trọng.
Kết thúc hội nghị, hai bên đã ký kế hoạch hợp tác năm 2023 giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Campuchia.
Chủ trì hội nghị thúc đẩy tiến độ giải ngân vốn đầu tư các nguồn kinh phí năm 2023.
Bộ trưởng Tô Lâm đặt chỉ tiêu đối với công an các đơn vị địa phương phấn đấu giải ngân 100% nguồn vốn đầu tư và các nguồn kinh phí.
Hoàn thành 100% xây dựng nhà ở doanh trại.
Công an xã thị trấn cần có tư duy mới, cách làm mới sáng tạo, quyết liệt tháo gỡ khó khăn vướng mắc, thúc đẩy giải ngân đi đôi với bảo đảm chất lượng công trình, tăng cường kỷ luật kỷ cương, phòng chống tiêu cực lãng phí.
Phát triển công nghệ thông tin, chuyển đổi số trở thành khâu đột phá chiến lược, giải quyết hiệu quả các yêu cầu nghiệp vụ, chiến đấu, góp phần hiện đại hóa toàn lực lượng.
Đây là nhấn mạnh của Bộ trưởng Tô Lâm tại lễ kỷ niệm 50 năm ngày thành lập Cục Công nghệ Thông tin Bộ Công an.
Yêu cầu đơn vị tập trung phục vụ triển khai hiệu quả đề án 06, kết nối thành công cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư với các cơ sở dữ liệu khác thuộc bộ ngành liên quan.
Từng bước làm giàu và hoàn thiện hệ sinh thái xoay quanh trục cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Kỷ niệm 75 năm Công an Nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy, Bộ Công an tổ chức nhiều hoạt động thiết thực sôi nổi.
Các chương trình giao lưu nghệ thuật 75 năm khắc ghi lời Bác với nhiều tiết mục đặc sắc thu hút sự quan tâm của đông đảo công chúng.
Bộ Công an cũng xây dựng kế hoạch tổ chức hội thảo khoa học quốc gia 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Di sản tinh thần vô giá của lực lượng công an nhân dân nhằm ôn lại chặng đường lịch sử.
Năm năm Công an Nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy gắn với 75 năm ngày truyền thống xây dựng lực lượng Công an Nhân dân.
Chương trình Mẹ đỡ đầu đang lan tỏa rộng khắp trong các cấp hội phụ nữ nói chung và phụ nữ công an Hải Phòng nói riêng.
Nhờ vậy niềm vui được nhân lên, những nỗi buồn vơi bớt. Những ước mơ tưởng chừng vụt tắt của trẻ mồ côi, trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Lại được thắp lên từ những người mẹ đỡ đầu trong sắc phục công an.
Em Nguyễn Minh Hồng, 10 tuổi, mồ côi cả cha lẫn mẹ từ nhỏ.
Hiện em đang sống cùng bà nội cũng đang mắc bệnh ung thư tại địa chỉ số 2 trên 302 Trần Nguyên Hãn, phường Niệm Nghĩa, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng.
Do hoàn cảnh đặc biệt khó khăn nên việc học tập của em tưởng chừng dang dở.
Hội Phụ nữ Công an thành phố đã nhận đỡ đầu hỗ trợ 6 triệu đồng mỗi năm đến năm em 18 tuổi.
Nhằm động viên, khích lệ tinh thần, giúp em vượt qua khó khăn, tiếp tục học tập.
Đây chỉ là một trong nhiều trường hợp trẻ mồ côi, trẻ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn thành phố.
Được Hội Phụ nữ Công an thành phố và các cơ sở hội thuộc Công an thành phố nhận đỡ đầu.
Được sự quan tâm của lãnh đạo các đơn vị cũng như sự nhiệt tình trách nhiệm của hội phụ nữ các đơn vị cơ sở.
Chúng tôi đã chia sẻ những khó khăn, bù đắp những cái mất mát đối với các con.
Trong 21 cháu thì có nhiều lứa tuổi, có những cháu rất nhỏ, 4 5 tuổi, cũng có những cháu đã học cấp 2.
Và mỗi cháu đều có hoàn cảnh rất là đặc biệt khó khăn.
Với cái tinh thần của phụ nữ công an nhân dân, bản lĩnh, nhân văn vì nhân dân phục vụ.
Chúng tôi đã đồng hành cùng với các cấp hội phụ nữ trong cả nước.
Để giúp đỡ các cái hoàn cảnh khó khăn trong thời gian qua.
Từ đầu năm 2022 đến nay, đã có 21 trẻ mồ côi và trẻ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Được Hội Phụ nữ Công an thành phố phối hợp với Hội Phụ nữ cơ sở trong lực lượng công an nhận đỡ đầu.
Cơ sở hội trực thuộc nhận đỡ đầu một hoặc hai cháu.
Hoàn cảnh của các cháu đều đặc biệt khó khăn.
Trong đó có 5 cháu mồ côi cả cha lẫn mẹ.
Ngoài những phần quà thiết thực về quần áo, sách vở, đồ dùng học tập.
Đồ dùng sinh hoạt gia đình.
Các em còn được hỗ trợ kinh phí từ 500.000 đồng đến 1,5 triệu đồng mỗi tháng cho đến khi đủ 18 tuổi.
Bên cạnh đó, hội còn thường xuyên thăm hỏi, giúp đỡ, động viên tinh thần.
Hướng dẫn các em học tập, dạy các em kỹ năng sống, cách tự chăm sóc bản thân.
Tư vấn về pháp luật, định hướng lựa chọn nghề nghiệp.
Hỗ trợ nhu yếu phẩm phục vụ cuộc sống hàng ngày.
Chăm sóc sức khỏe, khám chữa bệnh phù hợp nhu cầu thực tế của các em.
Mẹ con mất sớm, con ở với bà.
Bà con cũng già yếu rồi.
Các mẹ đỡ đầu ở công an quận Hồng Bàng.
Luôn động viên chăm sóc cho con.
Cho con kinh phí để trang trải cuộc sống.
Và vui nhất là con được đến trường đi học.
Con cảm ơn các mẹ rất nhiều.
Chương trình Mẹ đỡ đầu được Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam phát động từ cuối năm 2021.
Với mục đích vận động cán bộ, hội viên phụ nữ.
Và các tổ chức cá nhân nhận đỡ đầu, hỗ trợ, chăm sóc, nuôi dưỡng trẻ mồ côi.
Do đại dịch covid 19.
Và trẻ mồ côi do những nguyên nhân khác.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Tạo điều kiện để các em được phát triển đầy đủ toàn diện.
Hội Phụ nữ Công an thành phố thì cũng đã nuôi dưỡng được 21 cháu trẻ mồ côi.
Không chỉ đỡ đầu về mặt vật chất.
Các mẹ đỡ đầu là các nữ chiến sĩ công an thành phố đã.
Chăm lo cho đời sống tinh thần.
Và thực sự là những người mẹ thứ hai của các con.
Và chúng tôi tin tưởng và hy vọng rằng.
Với cái kết quả trong năm 2022 vừa qua.
Thì năm 2023 này.
Hội Phụ nữ Công an thành phố sẽ phát động sâu rộng.
Và sẽ có nhiều nữ công an.
Sẽ là mẹ của các cháu trẻ mồ côi trên địa bàn thành phố.
Sẽ có những cái.
Rất nhiều các cái món quà yêu thương từ các mẹ.
Không chỉ là món quà về vật chất.
Và rất nhiều món quà về tinh thần.
Từ các mẹ đã gửi đến các con.
Và các con được các mẹ đỡ đầu sẽ tung cánh bay lên.
Và đạt được những cái ước mơ của mình.
Chương trình Mẹ đỡ đầu đã và đang lan tỏa rộng khắp.
Trong các cấp hội phụ nữ công an thành phố Hải Phòng.
Xây dựng hình ảnh đẹp về nữ chiến sĩ công an vì nhân dân phục vụ.
Qua việc hỗ trợ, giúp đỡ các em nhỏ mồ côi.
Dần trở thành hoạt động mang tính nhân văn trong các cấp hội.

Góp phần chung tay cùng gia đình chia sẻ, chăm sóc được nhiều trẻ em mồ côi.
Chắp cánh cho các em có thêm nghị lực trở thành người công dân có ích cho xã hội.